Bắt đầu từ năm 94 được cái vị hảo tâm đến đây để mà ủng hộ mọi điều cho các em được đi học, được phục hồi sức khỏe, được trị bệnh.
Đa phần các trường hợp bị não úng thủy đều nằm một chỗ từ khi chào đời cho đến lúc mất.
Trong đó có những em có cùng căn bệnh này đã mất sau 22 năm nằm liệt giường.
Mặc dù khó khăn như vậy, nhưng nhà chùa vẫn tận tụy ngày đêm để chăm lo cho các bé, từ miếng ăn đến giấc ngủ.
Còn các em giờ tới hai mấy tuổi rồi mà ngồi lên chưa được, nó bị bại não.
Nhưng mà nó được mọi người thương và được nuôi ở đây và nó được phát triển.
Và nó hiểu thầy, nó thương thầy như là người cha người mẹ, thầy thích.
Mình thấy rất là hạnh phúc, tuyệt vời được làm cha, nhất là tu sĩ rồi làm gì có con.
Nhưng mà được làm cha bồng những em thơ lên rồi, ô, ân đức của cha mẹ tuyệt vời, không có gì sánh bằng được.
Tuy làm việc ở đây, công việc cũng khá vất vả.
Không lương, chỉ có một hỗ trợ ít ỏi kinh phí để phục vụ sinh hoạt cá nhân.
Nhưng các bảo mẫu và các tình nguyện viên.
Vẫn cảm thấy rất vui.
Trong đó có nhiều bảo mẫu, tình nguyện viên đã gắn bó với các cháu hơn 20 năm nay.
Chùa Kỳ Quang 2 là một nơi chăm sóc rất nhiều trẻ em bị bỏ rơi và tàn tật.
Các em khi mà bị bỏ rơi thì là mang theo trong người rất là nhiều bệnh cùng một lúc.
Khi tôi đến đây thì tôi đã thấy đây là nơi mà tôi rất muốn dừng chân.
Để được giúp cho các em.
Có sức khỏe và vui ở trong cuộc sống.
Ngoài lo cái ăn, giấc ngủ, chăm lo phục vụ y tế cho các em.
Nhà chùa còn tổ chức cho các em được học tập đầy đủ.
Trong đó có nhiều em sau khi tốt nghiệp lớp 12 được đi học nghề.
Được cái sự quan tâm của trường với phòng giáo dục và của các thầy ở chùa.
Các cháu là học tập rất là tốt.
Về cái cơ sở vật chất các thầy rất là quan tâm, chăm lo rất là đầy đủ.
Đến với trại nuôi dưỡng trẻ mồ côi, trẻ khuyết tật của chùa Kỳ Quang 2.
Mọi người đều cảm động trước những tấm lòng thiện nguyện của các nhà sư.
Và các bảo mẫu đối với các em.
Đối với bản thân tôi thì cũng mong rằng cộng đồng, mọi người cùng nhau chia sẻ.
Góp một phần nhỏ cái công sức của mình để tạo điều kiện cho chùa có cái.
Điều kiện tốt hơn để nuôi dưỡng các cháu.
Thưa quý vị, để phát huy truyền thống nhân đạo của người Việt Nam.
Vốn có từ ngàn xưa, các tăng ni Phật tử, các thầy thuốc và các tình nguyện viên.
Ở chùa Kỳ Quang 2 đã không quản ngại khó khăn, vất vả.
Ngày đêm chữa bệnh cho các bệnh nhân nghèo và trẻ khuyết tật.
Nơi đây quả thật ấm áp tình người và có ý nghĩa xã hội sâu sắc.
Rất cần sự chung tay, sẻ chia của mọi người.
Nội dung của chương trình tuần này xin được khép lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tới của chương trình Thành phố Sống Đẹp.